Ngành y tế Con Tum và Đắk Lắk đã tiến hành xét nghiệm cho các trường hợp nghi nhiễm covid mười chín.
Kết quả xét nghiệm lần một cho thấy thì các trường hợp này hiện đang âm tính với virus SARS-CoV-2.
Sáng 31 tháng 7, Sở Y tế tỉnh Kon Tum cho biết, ngành y tế tỉnh đã cách ly 76 người đang được theo dõi.
Tại các cơ sở y tế, 2.200 người cách ly tại nhà. Ngành y tế Kon Tum đã thực hiện xét nghiệm lần 1.
Tại các cơ sở y tế của 76 người, trong đó 37 trường hợp có xét nghiệm lần một âm tính.
Với SARS-CoV-2, 41 người đang chờ kết quả xét nghiệm, trong đó có một số người có biểu hiện sốt, ho.
Tại cửa khẩu quốc tế Bờ Y, từ ngày 26 tháng 7 đến ngày 30 tháng 7 có 44 người nhập cảnh.
Đều được cách ly tại các khu cách ly tập trung, có 41 người xét nghiệm lần 1 âm tính với SARS-CoV-2.
Còn 3 người đang chờ kết quả xét nghiệm.
Cũng trong sáng ngày 31 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Trong số 48 người vừa có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với covid mười chín.
Bốn trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân 448 trở về từ thành phố Đà Nẵng.
Ngoài các trường hợp trên, hiện tỉnh Đắk Lắk đang cách ly hơn 20 người tại Bệnh viện Lao và Bệnh phổi của tỉnh.
Đây là các nhân viên y tế, người bệnh, người nhà, người bệnh tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Đã tiếp xúc với nữ bệnh nhân 448.
Trong ngày hôm nay, ngành y tế tỉnh sẽ lấy mẫu xét nghiệm SARS cov hai.
Đối với các trường hợp đang cách ly tại Bệnh viện Lao và Bệnh phổi Đắk Lắk.